Thưa quý vị, mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã triệt phá chuyên án và bắt giữ hai đối tượng mua bán trái phép gần 2 viên hồng phiến.
Cụ thể tại xóm Sơn Quang, xã Hóa Thượng, huyện Đồng Hỷ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên đã bắt quả tang đối tượng Chu Văn Đại sinh năm 1989.
Trú tại xã Minh Lập, huyện Đồng Hỷ, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 1.936 viên ma túy tổng hợp hồng phiến có khối lượng 197,06 gram.
Đấu tranh mở rộng, cùng ngày, đối tượng Hứa Văn Quý sinh năm 1988, cùng chú tệ xã Minh Lập.
Đã đến cơ quan công an đầu thú và tự khai nhận về hành vi phạm tội cùng với Chu Văn Đại.
Được biết, Quý là người đưa số ma túy trên cho Đại mang đi bán lẻ để kiếm lời.